Tỉnh Tuyên Quang hiện có 1.390 lồng nuôi cá, trong đó có 464 lồng nuôi cá đặc sản có giá trị kinh tế cao.
Lồng nuôi các loại cá truyền thống đã tạo việc làm, tăng thu nhập cho người dân.
Sông Lô và sông Gâm chảy qua tỉnh Tuyên Quang có tổng chiều dài 255 km.
Tận dụng điều kiện thuận lợi này, trong những năm qua, người dân hai bên bờ sông Lô, Gâm trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang đã phát triển nuôi cá lồng đặc sản trên sông.
Theo chúng tôi đã tìm hiểu và đánh giá thì đối với Tuyên Quang thì chúng ta có một cái tiềm năng phát triển nuôi thủy sản rất là lớn.
Diện tích hiện tại mà đang chưa đưa vào khai thác và đang để trống là rất là lớn.
Chúng ta có hai cái hệ thống sông tự nhiên, có hai cái con sông tự nhiên thì đây là những cái mà điều kiện tự nhiên mà rất là thuận lợi để cho phát triển thủy sản.
Con cá thì tôi nuôi là chuyên cá chiên, gọi là cá chiên đặc sản.

Về luôn cá chiên này thì mang hiệu quả kinh tế cao hơn với những nuôi những con vật khác.
Từ ngày nuôi cá đến giờ thì con cá chiên đến giờ thì đưa về kinh tế gia đình chúng tôi thì tăng hơn so với từ lúc trước tôi chưa nuôi cá.
Nuôi cá lồng đặc sản đang giúp người dân nơi đây nâng cao thu nhập, phát triển kinh tế, giảm nghèo bền vững.
Tuy nhiên, việc nuôi cá lồng trên sông Lô, Gâm ở tỉnh Tuyên Quang vẫn còn manh mún, năng suất giá trị nuôi trồng thấp.
Chưa hình thành chuỗi liên kết từ.
Sản xuất đến tiêu thụ, đặc biệt việc phát triển nuôi các loại cá đặc sản chưa tương xứng với lợi thế sẵn có.
Không cứ ở Tuyên Quang mà ở tất cả các tỉnh khác đều đang gặp khó khăn về con giống.
Phần lớn bà con đều sử dụng cái nguồn vốn, nguồn giống từ khai thác tự nhiên.
Tức là đi đánh bắt bên ngoài thì cái tỷ lệ sống rất thấp và cái rủi ro về bệnh là rất là cao.
Nhằm phát triển thủy sản theo hướng sản xuất hàng hóa, tạo ra sản phẩm có năng suất, chất lượng, khả năng cạnh tranh cao.
Đáp ứng nhu cầu tiêu dùng trong và ngoài tỉnh, tiến tới xuất khẩu.
Tỉnh Tuyên Quang đã thông qua nghị quyết về quy hoạch phát triển thủy sản tỉnh Tuyên Quang.
Giai đoạn từ nay đến năm 2025, định hướng đến năm hai nghìn ba mươi.
Đối với các con cá đặc sản như hiện nay thì chúng tôi như con cá chiên thì và anh Vũ và Dầm Xanh.
Một số loài này thì chưa sản xuất được nhiều, tuy nhiên là cái thị trường cũng không bị áp lực.
Cùng với cái quá trình chuẩn bị các cái nguồn giống thì chúng tôi cũng đang tổ chức.
Theo cái hướng là liên kết sản xuất từ cái khâu đầu vào đến khâu đầu ra giữa doanh nghiệp.
Hợp tác xã và tổ hợp tác và các hộ dân để tạo thành cái chuỗi liên kết.
Tỉnh Tuyên Quang đã đăng ký tiêu chuẩn chất lượng sản phẩm và thiết lập hệ thống kiểm soát chất lượng sản phẩm.
Thiết lập cơ sở dữ liệu về thành phần dinh dưỡng và tính bổ dưỡng của sản phẩm cá đặc sản.
Ngoài ra, tỉnh Tuyên Quang thực hiện dự án nghiên cứu, lưu giữ, xây dựng khu vực bảo tồn.
Và phát triển các giống cá quý hiếm của địa phương có sự tham gia của cộng đồng dân cư.
Phấn đấu đến năm 2025, tổng sản lượng thủy sản đạt hơn 9.714 tấn.
Trong đó, các đặc sản đạt hơn 1.144 tấn.